Nga vừa cho biết tập đoàn năng lượng Gazprom của nước này sẽ không cắt đứt nguồn cung khí đốt cho bất kỳ khách hàng châu Âu nào nữa.
Đồng thời nhấn mạnh kế hoạch yêu cầu các khách hàng thanh toán hợp đồng khí đốt bằng đồng rúp đang diễn ra theo như dự định.
Trong cuộc họp báo hàng ngày, khi được hỏi liệu Gazprom có cắt nguồn cung khí đốt cho khách hàng nào nữa không?
Người phát ngôn Điện Kremlin cho biết sẽ không có việc cắt nguồn cung nào nữa vì những khách hàng nhận khí đốt đang thanh toán theo kế hoạch mới.
Gazprom đã cắt nguồn cung khí đốt cho các tập đoàn của Đan Mạch đang cung cấp khí đốt cho Đức.
Cũng như là ngừng cung cấp khí đốt cho tập đoàn của Hà Lan, Bulgaria, Ba Lan và Phần Lan do các khách hàng này từ chối thanh toán tiền mua khí đốt bằng đồng rúp.
Các công ty từ Đức, Italia và Pháp cho biết sẽ tham gia kế hoạch thanh toán của Moscow để đảm bảo duy trì nguồn cung.
Trong khi đó, châu Âu có kế hoạch dần giảm bớt sự phụ thuộc vào khí đốt của Nga trong vài năm tới.